Sáng 3 tháng 4, 360 công dân từ Lào về Thừa Thiên Huế đã hết thời gian cách ly.
Trong lễ trao giấy chứng nhận, chính quyền địa phương kêu gọi mỗi công dân khi trở về.
Cần khai báo trung thực với chính quyền, tuyên truyền cho người thân và cộng đồng.
Thực hiện tốt các quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Chính quyền địa phương vẫn bày tỏ sự tin tưởng các công dân trở về sẽ góp phần.
Bảo vệ ổn định tình hình an ninh trật tự ở địa phương.